các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
dự án đang bị điều tra là dự án khu dân cư vạn đạt củ chi và vạn đạt hóc môn
Cho biết đang điều tra liên quan đến hai dự án đất nền tại hai huyện ngoại thành này. Hai dự án đang bị điều tra là dự án khu dân cư Vạn Đạt Củ Chi và Vạn Đạt Hóc Môn do công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng bất động sản Vạn Đạt.
Có địa chỉ tại 148 Điện Biên Phủ, phường 17, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Làm chủ đầu tư có dấu hiệu lừa đảo.
Trong thông báo, Công an thành phố Hồ Chí Minh đề nghị các nạn nhân đã ký kết hợp đồng đặt cọc.
Mua bán đất nền với công ty Vạn Đạt đến cơ quan này trình báo để phục vụ công tác điều tra.
Theo đó, năm 2018, công ty Vạn Đạt là chủ đầu tư hai dự án khu dân cư Vạn Đạt Củ Chi, Vạn Đạt Hóc Môn.
Với tổng 153 nền đất và 21 lô đất.
Khách hàng ký thỏa thuận mua đất nền tại hai dự án nói trên.
Chuyển tiền vào tài khoản công ty Vạn Đạt.
Tuy nhiên, quá thời hạn giao đất nhưng phía công ty Vạn Đạt không hoàn tất.
Việc bàn giao nền đất và giấy chứng nhận quyền sử dụng đất theo nghĩa vụ đã cam kết.
Công an thành phố Hồ Chí Minh xác định dự án khu dân cư Vạn Đạt Củ Chi và Vạn Đạt Hóc Môn không được các cơ quan.
Chức năng phê duyệt chủ trương cấp phép đầu tư. Thế nhưng công ty Vạn Đạt vẫn tự đặt tên dự án, lập quảng cáo, bản vẽ phân nền đất.
Để ký hợp đồng thỏa thuận mua bán và cam kết nhận chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Với nhiều khách hàng, chiếm đoạt khoảng 20 tỷ đồng.
Cũng liên quan tới đất đai, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh vừa có thông báo kết quả điều tra.
Xác minh đơn tố giác của công dân liên quan đến hai thửa đất tại phường Cát Lái.
Thông báo này được gửi đến Tòa án Nhân dân thành phố Thủ Đức, Văn phòng đăng ký đất đai.
Chi nhánh thành phố Thủ Đức.
Theo kết quả điều tra của cơ quan công an, tháng 2 năm 2019, bà Trần Huyền Ân.
Trú tại quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh đã ký hợp đồng chuyển quyền sử dụng hai thửa đất số 3059 và 70.
Có diện tích lần lượt là 1.197 m hai, 1.000 m hai tại phường Cát Lái, thành phố Thủ Đức.
Do ông Lê Huỳnh Xuân và bà Võ Thị Sáu, mẹ ông Xuân, đứng tên theo đúng trình tự.
Thủ tục chuyển nhượng đất của Luật Đất đai năm 2013.
đến dịp lễ ba mươi tháng bốn và mùa một tháng năm năm hai nghìn mười ba
2021, bà Ân phát hiện hai lô đất của mình bị ông Xuân và bà Hạnh chiếm giữ xây dựng trái phép.
Công an cho rằng việc ông Xuân bà Hạnh quay hàng rào để vật dụng trên đất của bà Ân.
Là trái quy định pháp luật, có dấu hiệu chiếm giữ trái phép tài sản.
Đồng thời đề nghị bà Ân liên hệ với cơ quan quản lý nhà nước.
Ủy ban nhân dân phường Cát Lái để yêu cầu nhận lại tài sản theo đúng quy định của pháp luật.
Theo thông báo của Công an thành phố Thủ Đức, nếu sau đó ông Xuân bà Hạnh tiếp tục có hành vi.
Chiếm giữ trái phép thì sẽ xem xét xử lý hình sự.
Còn tại Đồng Nai, thanh tra tỉnh này vừa chuyển hồ sơ vụ dự án khu dân cư Bình Đa.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho cơ quan điều tra.
Trong đó có 3 cựu phó chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh bị điểm tên.
Gồm các ông Trần Văn Vĩnh, Trần Minh Phúc và Võ Văn Chánh.
Theo kết luận của thanh tra tỉnh Đồng Nai, việc Ủy ban Nhân dân tỉnh giao đất không qua đấu giá.
Quyền sử dụng đất tại dự án khu dân cư Bình Đa là không đúng quy định pháp luật.
Có dấu hiệu tội phạm liên quan các quy định về quản lý đất đai.
Tháng 6 năm 2021, ông Trần Minh Phúc, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Đã ký văn bản chấp thuận chủ trương góp vốn theo đề xuất của Dofico sai quy định.
Còn ông Trần Văn Vĩnh, một phó chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai khác.
Cũng đã ký quyết định để gia hạn cho thuê khu đất 2,3 hecta đến cuối năm 2025.
Đến tháng 8 năm 2014, ông Võ Văn Chánh, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Lúc đó đã ký quyết định bãi bỏ quyết định số 729 về việc yêu cầu thu hồi 2,3 hecta đất công để bán đấu giá.
Thanh tra tỉnh Đồng Nai cho rằng việc ông Chánh ký quyết định hủy bỏ quyết định 729 là không đúng pháp luật.
Ngoài ba cựu phó chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh bị điểm tên trong việc giao đất công không qua đấu giá.
Thanh tra tỉnh Đồng Nai còn nêu rõ trách nhiệm cá nhân của nhiều lãnh đạo.
Ban ngành có liên quan khác của thành phố Biên Hòa và tỉnh Đồng Nai.
FPT mới đây đã có thông báo thay đổi nhân sự gửi tới Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Theo đó, nhà sáng lập Trương Gia Bình sẽ tiếp tục làm chủ tịch hội đồng quản trị của FPT đến năm 71 tuổi.
Bên cạnh đó, ông Bùi Quang Ngọc vẫn giữ chức vụ Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Như vậy tới năm 2027, ông Trương Gia Bình và ông Bùi Quang Ngọc cùng ở tuổi 71.
Được biết, ông Trương Gia Bình đảm đương vị trí Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm Tổng Giám đốc FPT giai đoạn từ năm 2002 đến năm 2000.
Ông Bình tiếp tục đảm nhiệm vị trí tổng giám đốc đến hết tháng 7 năm 2025.
Vị trí này sau đó được giao cho nhân sự cấp cao khác.
Và ông Bình vẫn đảm nhiệm vị trí cao nhất của tập đoàn.
Như vậy, nếu tính từ năm 2002 đến năm 2000.
Ông Trương Gia Bình gánh vác trọng trách Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn FPT trong 25 năm.
Dù không ồn ào và đạt doanh số ấn tượng như các ngân hàng trong nước,
Nhưng nhóm ngân hàng 100%
Vốn nước ngoài đang hoạt động tại Việt Nam.
Lại là nhóm có sự phát triển ổn định và bền vững trong nhiều năm trở lại đây.
Là một trong 9 ngân hàng 100% vốn nước ngoài đang hoạt động tại Việt Nam.
Trong năm 2021, Shinhan Bank của Hàn Quốc là ngân hàng có lợi nhuận cao nhất.
Trong các ngân hàng 100% vốn ngoại tại Việt Nam.
Cụ thể, Shinhan Bank Việt Nam ghi nhận tổng tài sản cuối năm
Đạt hơn 149.000 tỷ đồng, lợi nhuận trước thuế đạt 3.162 tỷ.
Động lực tăng trưởng chủ yếu đến từ thu nhập lãi thuần.
Với tăng trưởng.

Tiếp đến Public Bank của Malaysia cũng có tốc độ tăng trưởng ấn tượng.
Năm 2021, ngân hàng này có lãi trước thuế 476 tỷ đồng.
Nguồn thu chính của Public Bank là thu nhập lãi thuần.
Chiếm 84% tổng doanh thu.
Tổng tài sản của Public Bank Việt Nam tăng 16% trong năm 2022.
Lên 34.186 tỷ đồng.
Dư nợ cho vay khách hàng tăng 21%, đạt 29.834 tỷ đồng.
Huy động tiền gửi khách hàng tăng 11%.
Lên 16.837 tỷ đồng.
Cho vay ngang hàng là mô hình kinh doanh mới.
Được thiết kế và xây dựng trên nền tảng ứng dụng công nghệ số.
Để kết nối trực tiếp người đi vay với người cho vay, nhà đầu tư.
Mà không thông qua trung gian tài chính như tổ chức tín dụng.
Chi nhánh ngân hàng nước ngoài.
Tại Việt Nam, hoạt động cho vay ngang hàng gần đây nổi lên.
Với việc quảng cáo sai sự thật, hứa hẹn lợi nhuận cao.
Vay lãi suất cao.
Do đó, thị trường này.
Cần có khung pháp lý để kiểm soát.
Theo thống kê, riêng trong lĩnh vực vay ngang hàng tại Việt Nam hiện nay.
Có khoảng 100 công ty, trong đó bao gồm nhiều công ty có vốn đầu tư nước ngoài.
Đối với hình thức vay truyền thống, ngân hàng hay các công ty tài chính.
Là nơi trực tiếp huy động vốn và cho vay ra.
Còn với hình thức vay ngang hàng thì các công ty công nghệ sẽ là trung gian.
Cung cấp nền tảng kết nối giữa người có nhu cầu vay.
Và người có tiền nhàn rỗi cần cho vay.
Theo chuyên gia, nếu được quản lý chặt chẽ.
Thì cho vay ngang hàng có thể đem đến hiệu quả tích cực.
Các ngân hàng cần nhiều thời gian để mà cứu xét những cái hồ sơ cho vay.
Rồi đến khi cho vay thì cũng được giải ngân qua những cái quy trình.
Thủ tục rất là phức tạp và chính vì thế cái việc cho vay nó không có dễ dàng.
Bên cạnh đó thì các ngân hàng lại đòi hỏi phải có, thường là đòi hỏi có thế chấp.
Còn nếu mà cho vay ngang hàng, khi mà hai bên được kết nối với nhau.
Thì hai bên.
Có thể cho nhau vay mà không còn có tài sản bảo đảm.
Bên cho vay để các nhà đầu tư cũng có thể cứu xét hồ sơ.
Rất là nhanh chóng qua những cái kết nối của các công ty fintech.
Nhà nước mình cũng đang hướng về cái công nghệ số.
Và nếu mà giải quyết được cái hình thức này mà thực hiện tốt mà đúng hết.
Và quan trọng là phải có một khung pháp lý mà đầy đủ và chi tiết.
Thì nó sẽ hỗ trợ cho hệ thống ngân hàng nhà nước và ngân hàng thương mại.
Cũng như các tổ chức tín dụng khác sẽ rất là nhiều.
Lợi thế của cho vay ngang hàng hiệu quả ở chỗ.
Một khoản vay từ 2 đến 5 triệu đồng.
Nếu vay qua ngân hàng.
Thì khách hàng sẽ tốn khá nhiều thời gian và thủ tục chờ xét duyệt, thẩm định giải ngân.
Còn vay theo hình thức này thì chỉ cần trong từ 5 đến 10 phút.
Khách hàng đã có ngay khoản tiền trong tài khoản của mình.
Với nhiều nhà đầu tư nhỏ lẻ.
Thì đây là hình thức kiếm tiền nhờ vào công nghệ với lãi suất cao hơn lãi suất tiết kiệm.
Tuy nhiên, đây là hình thức vay mà cả người vay và người cho vay đều không biết nhau.
Nên vấn đề quan trọng là cần phải có quy định về hạn mức để có thể kiểm soát được khoản vay.
Mặc dù là nó là cái khoản vay nó nhỏ.
Nhưng mà nhiều người vay và nhiều nhà đầu tư.
Và có nhiều công ty cùng làm cái hoạt động này.
Thì nó sẽ tạo ra một cái số lượng rất là lớn cho cái nền kinh tế.
Trên thực tế, đối với người nghèo, người ở vùng sâu vùng xa, hạn chế tiếp cận vốn của ngân hàng thương mại.
Thì trước đây có hệ thống ngân hàng chính sách xã hội, quỹ tín dụng nhân dân, ví điện tử.
Cũng đã được phủ sóng khá nhiều.
Nên nếu quản lý tốt thì vay ngang hàng cũng sẽ là một kênh tiếp cận vốn thuận lợi cho người dân.
Do vậy, việc quản lý các công ty tham gia lĩnh vực này sẽ giúp lành mạnh hóa hoạt động cho vay, tránh gây biến tướng.
Các cơ quan quản lý chẳng hạn như Bộ Tài chính hay là Ngân hàng Nhà nước.
Họ phải kiểm soát cái hoạt động cho vay ngang hàng.
Tức là họ phải kiểm soát cái công ty fintech đó.
Là những ai, có vốn điều lệ hay không, có trụ sở hay không.
Có những cái quy định nội bộ hay không để kiểm soát rủi ro.
Trong cái cơ chế thử nghiệm đó, ngân hàng nhà nước phải giới hạn.
Cái hoạt động của các công ty fintech.
Tức là họ chỉ có được phép hoạt động là kết nối nhà đầu tư và bên vay vốn.
Họ không được phép huy động vốn, họ cũng không được phép tự ý cho vay.
Hiện nay trên thế giới, một số quốc gia đã có cách tiếp cận chủ động.
Bằng việc thiết lập cơ chế thử nghiệm có kiểm soát đối với hoạt động công nghệ tài chính.
Cụ thể như tại Indonesia, các nền tảng cho vay ngang hàng.
Phải có ít nhất 68.700 đô la Mỹ vốn tại thời điểm đăng ký và khoảng 171.000 đô la Mỹ khi được cấp phép.
các khoản vay không được vượt quá một trăm ba mươi bảy usd

Và phải công khai các thông tin trên trang web gồm số nợ đã giải ngân, tỷ lệ hoàn trả.
Tin nhắn rác đang là nỗi ám ảnh của người sử dụng điện thoại di động.
Từ việc chào bán sim số đẹp, bất động sản, quảng cáo dịch vụ đến những nội dung chứa những đường link có mã độc.
Trên thực tế, không ít nạn nhân đã sập bẫy các đối tượng lừa đảo, chiếm đoạt tài khoản ngân hàng, mất trắng hàng trăm tỷ đồng.
Thay vì sử dụng phương thức truyền thống thông qua sim số, lần đầu tiên cơ quan chức năng của Việt Nam phát hiện nhóm đối tượng.
Sử dụng trạm phát sóng di động BTS giả để phát tán hàng trăm ngàn tin nhắn rác mỗi ngày.
Vừa qua, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Đã phối hợp với thanh tra Bộ Thông tin và Truyền thông, Cục Tần số Vô tuyến điện, Cục Viễn thông và các đơn vị liên quan.
Tiến hành thanh tra đột xuất việc lắp đặt sử dụng trạm phát sóng di động, trạm BTS trái pháp luật để phát tán tin nhắn rác.
Đối với năm đối tượng gồm Huỳnh Long Đạt, sinh năm 1983, ngụ thành phố Hồ Chí Minh, Bế Văn Trường, sinh năm 1993, quê Quảng Ninh, Hoàng Quốc Anh, sinh năm 1999, quê Quảng Ninh, Trương Đức Dương, sinh năm.
Và Nguyễn Hồng Quân sinh.
Các đối tượng chia thành nhiều nhóm khác nhau, phạm vi hoạt động trên cả nước và giao dịch nhận tiền qua trung gian.
Gây khó khăn cho công tác phát hiện, điều tra xử lý.
Bên phía người Trung Quốc sẽ trả cho tôi tiền công là 800.000 một ngày. Ngày thì phía người Trung Quốc có yêu cầu là tôi phát tán tin nhắn.
Đây là vụ thiết lập trạm phát sóng di động giả để phát tán tin nhắn rác đầu tiên được các cơ quan chức năng phát hiện. Các đối tượng đã sử dụng kỹ thuật viễn thông công nghệ thông tin để gửi các tin nhắn rác đến điện thoại của người sử dụng. Cái thiết bị này có thể giả được cái nguồn gửi, tức là chẳng hạn như có thể giả được cái thông tin.
các đối tượng đã sử dụng kỹ thuật viễn thông công nghệ thông tin

Như viện kiểm sát và cơ quan chức năng khác để lừa đảo người dân. Thiết bị BTS giả chèn vào tần số của các nhà mạng.
Những thiết bị này do kẻ cầm đầu.
Người Trung Quốc tạo ra và chuẩn bị nội dung tin nhắn.
Sau đó bàn giao cho các đối tượng người Việt Nam phát tán theo hình thức ngẫu nhiên.
Thiết bị đi đến đâu thì người sử dụng điện thoại trong vùng phủ sóng.
Sẽ nhận được tin nhắn tới đó.
Cơ quan chức năng không loại trừ khả năng có tin nhắn xác thực.
Cho dịch vụ cung cấp xuyên biên giới vào Việt Nam.
Hoặc tin nhắn giả mạo các tổ chức tín dụng ngân hàng để lừa đảo người dân.
Công an xác định đường dây này đã gây thiệt hại lớn về kinh tế cho nhà mạng.
Gây mất an ninh trật tự.
Ước tính thiệt hại lừa đảo do các đối tượng gây ra lên đến hàng trăm tỷ đồng. Với ba cái máy BTS giả này thì các đối tượng có thể phát tán đến 80.000 tin trên một thiết bị trong vòng một ngày. Tức là nếu như chúng ta lấy cái ví dụ chẳng hạn như là nếu bây giờ mỗi một tỉnh có một cái thiết bị như vậy và với trong vòng một tháng thì trên cả nước Việt Nam ta sẽ có khoảng hơn 150 triệu tin nhắn rác được phát tán ra.
Cái tin nhắn rác này không chạy qua hệ thống của doanh nghiệp viễn thông di động.
Mà trực tiếp từ cái trạm BTS giả tại vị trí lắp đặt phát thẳng vào các máy điện thoại di động.
Các cơ quan đơn vị nghiệp vụ thuộc Bộ Công an, các doanh nghiệp viễn thông.
Triển khai rà quét, phát hiện các trạm phát sóng di động giả mạo trạm phát sóng.
Của các doanh nghiệp viễn thông để xử lý theo quy định của pháp luật.
Người dân phát hiện có đối tượng lắp đặt thiết bị điện tử lạ.
Nhất là tại khu vực có mật độ dân cư đông đúc.
Cần kịp thời thông báo cho các cơ quan chức năng để kịp thời phát hiện, ngăn chặn hành vi vi phạm pháp luật.